cảm ơn các bạn đã xem
Đội tuyển Uruguay bước qua vòng bảng với thành tích toàn thắng cả 3 trận.
Và ấn tượng hơn nữa, họ là đội bóng duy nhất tính đến thời điểm này chưa để lọt lưới bàn nào.
Tuy vậy, đương kim vô địch châu Âu Bồ Đào Nha sẽ là thử thách lớn đầu tiên đối với đại diện Nam Mỹ.
Uruguay được dự báo sẽ nhập cuộc một cách chặt chẽ để ngăn chặn sức mạnh của Cristiano Ronaldo.
Vào những mũi nhọn tấn công bên phía Bồ Đào Nha, rồi sau đó tận dụng những sơ hở của đối phương.
Cũng như những tình huống cố định để tìm kiếm bàn thắng.

Sẽ được đảm bảo là chúng tôi đã cống hiến hết mình cho trận đấu này. Quedarse tranquilo que nadie se guardó nada. Về phía đội tuyển Bồ Đào Nha, ngôi sao Cristiano Ronaldo được chờ đợi sẽ tiếp tục là người dẫn dắt lối chơi cho cả đội.
CR7 đang rất khát khao có thêm bàn thắng để vượt qua Harry Kane trên danh sách ghi bàn.
Nhất là sau khi anh đã đá hỏng quả penalty và không ghi bàn trong trận gặp Iran.
Tuy nhiên, huấn luyện viên Fernando Santos đã một lần nữa khẳng định Bồ Đào Nha không phải là đội bóng một người.
Và sẽ chiến đấu với tinh thần tập thể trong cuộc chạm trán với Uruguay.
Nếu Ronaldo chơi một mình, Bồ Đào Nha chắc chắn sẽ thua trận.
Đó là điều không khả thi. Nếu chúng tôi không phải là một tập thể mạnh như Uruguay.
Thì chúng tôi sẽ bước vào trận đấu với tư thế là đội yếu hơn.
Rất khó để một cá nhân có thể giải quyết bất cứ thứ gì.
Kể cả khi bạn ghi được 3 bàn trong một trận đấu thì cũng phải có các đồng đội xung quanh hỗ trợ.
Uruguay là một đội bóng mạnh và có rất ít điểm yếu.
Chúng tôi đã nghiên cứu kỹ về họ để có sự chuẩn bị trước cuộc đối đầu này. Há sempre também alguma coisa que.
Sau trận đấu giữa đội tuyển Uruguay và Bồ Đào Nha vào lúc 21 giờ ngày mai theo giờ Việt Nam.
Vòng 16 đội World Cup 2018 sẽ tiếp tục.
Cuộc đối đầu giữa chủ nhà Nga và Tây Ban Nha trên sân vận động Luzhniki ở Moscow.
Sau đó lúc 1 giờ sáng ngày 2 tháng 7 sẽ là trận đấu giữa Croatia và Đan Mạch tại Nizhny Novgorod.
Ngày hôm qua tại thủ đô Moscow của Nga.
Ủy ban trọng tài FIFA đã có buổi họp báo để nhìn lại công tác trọng tài tại vòng bảng World Cup.

Chủ đề được quan tâm nhiều nhất chính là công nghệ video hỗ trợ trọng tài VAR.
Vốn lần đầu tiên được áp dụng tại một kỳ World Cup.
Ủy ban trọng tài FIFA đánh giá việc sử dụng công nghệ VAR là thành công.
Khi công nghệ này đã đạt được tới mức gần như hoàn hảo trong lần đầu tiên được áp dụng.
Theo đó, với sự giúp đỡ của VAR, có tới 99,3% các quyết định của các trọng tài được đưa ra chính xác tại World Cup lần này.
Còn lại 0,7% là các quyết định vẫn còn gây tranh cãi.
Trong suốt thời gian diễn ra vòng bảng, tổ trọng tài phụ trách về VAR của FIFA.
Đã xem xét 17 tình huống có khiếu nại và có tới 14 quyết định được thay đổi so với ban đầu.
Tôi nghĩ công nghệ VAR đã giúp ích rất nhiều trong một số tình huống.
Có một sự thật đó là sau 48 trận vòng bảng, chúng tôi vẫn chưa có bất kỳ một sự cố lớn nào liên quan đến công nghệ VAR. As Pierluigi mentioned, an interpretation was made probably in a wrong way.
Và đó là điều cực kỳ quan trọng trong bóng đá.
After 48 games, we don't have a single scandal.
Theo thống kê của trang tin thể thao Tây Ban Nha Marca, kể cả khi công nghệ video hỗ trợ trọng tài VAR không được áp dụng tại World Cup năm nay.
Thì sẽ không có bất cứ thay đổi nào về những cái tên đã lọt vào vòng knock-out.
Ủy ban trọng tài FIFA cho biết, trong tương lai, ủy ban này sẽ xem xét việc công khai các cuộc đối thoại giữa trọng tài chính và tổ trọng tài VAR trên sóng truyền hình trong các trận đấu.
Việc công khai đối thoại giữa trọng tài chính và tổ trọng tài VAR là một ý tưởng thú vị được đưa ra.
Bởi vì nếu bạn cho khán giả biết tại sao và như thế nào một quyết định được đưa ra.
Thì bạn sẽ làm rõ mọi thứ và quyết định của các trọng tài sẽ dễ dàng được chấp thuận bởi cộng đồng bóng đá.
Đó chắc chắn sẽ là ý tưởng mà chúng tôi sẽ xem xét trong tương lai.
Cũng trong ngày hôm qua, FIFA cũng cho biết họ sẽ xem xét lại quy định về chỉ số Fair Play để xác định thứ hạng trong các bảng đấu.
Sau khi có nhiều ý kiến về việc đội tuyển Senegal bị loại ở bảng H do hơn đội xếp thứ hai là Nhật Bản về số thẻ vàng.
Dù có cùng điểm số cũng như hệ số. This criteria was obviously introduced.
Việc giới thiệu chỉ số Fair Play đã cho chúng ta thêm một tiêu chí về xác định thứ hạng các đội nhằm tránh việc phải bốc thăm ngẫu nhiên.
Đây là lần đầu tiên chỉ số này được áp dụng và chúng tôi sẽ xem xét sau kỳ World Cup lần này dựa trên các ý kiến phản hồi.
Ở thời điểm hiện tại thì tôi thấy vẫn chưa cần có sự thay đổi nào về luật cả.